Thông tin từ Công an quận 1, Công an tp Hcm cho biết vừa tiếp tục tổ chức kiểm tra các cơ sở kinh doanh ngành nghề nhạy cảm.
Tại phố đi bộ Bùi Viện, phường Phạm Ngũ Lão.
Vào rạng sáng ngày 2 tháng 8, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính công an quận Nhất chủ trì phối hợp với các đội nghiệp vụ.
Và Công an phường Phạm Ngũ Lão tiến hành kiểm tra 11 cơ sở kinh doanh trên tuyến đường Bùi Viện.
Qua đó, phát hiện hai cơ sở nhà hàng Volcano 70-84 Bùi Viện và nhà hàng Sahara 113-115 Bùi Viện vi phạm không thông báo.
Với cơ quan có thẩm quyền về tổ chức biểu diễn nghệ thuật tại cơ sở và đưa ba nữ vũ công về công an phường Phạm Ngũ Lão.
Để lập hồ sơ xử lý theo quy định.
Còn 9 cơ sở đều vi phạm hoạt động vui chơi giải trí quá giờ. Công an tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời gian tới, Công an quận Nhất tiếp tục công tác nắm tình hình, quản lý địa bàn.
Chấn chỉnh toàn bộ hoạt.
Kinh doanh ở phố đi bộ Bùi Viện.
Tập trung kiểm tra, xử lý nghiêm vi phạm, đặc biệt là liên quan đến khí cười, si sa, thuốc lá điện tử.
Xây dựng kế hoạch phối hợp với đoàn kiểm tra liên ngành văn hóa, xã hội quận Nhất.
Nhắc nhở, xử phạt các địa điểm kinh doanh không thực hiện nghiêm chỉnh nội dung cam kết đã ký trước đó.